Chiều ngày 8 tháng 10, ngay sau khi tới thành phố Antalya tham dự các hoạt động của Hội nghị Chủ tịch Quốc hội Á Âu lần thứ ba.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Duma Quốc gia Hạ viện Liên bang Nga Vyacheslav Volodin.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng cảm ơn Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin.
Và các vị lãnh đạo Liên bang Nga đã gửi điện chia buồn đến lãnh đạo nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cử Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Olga Epifanova sang Việt Nam dự lễ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Mang đến sự chia sẻ, tình cảm bạn bè thân thiết với Việt Nam.
Cho rằng chủ đề của MCIP 3 lần này là sự quan tâm chung không chỉ của các nước Á Âu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Sẽ tham gia tích cực, nghiêm túc và có trách nhiệm cùng các nghị viện khác tại hội nghị này.
Về quan hệ hai nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Duma Quốc gia.
Liên bang Nga nhất trí cho rằng, thời gian qua, quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa Việt Nga phát triển rất tốt đẹp, đặc biệt là trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào đầu tháng 9 vừa qua, với nhiều văn kiện được ký kết.
Sẽ tạo sung lực mới cho quan hệ hợp tác song phương phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.